Quy định tạm thời về thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Quy định mới này đã áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách bằng đường bộ trên phạm vi toàn quốc, thí điểm từ ngày mai ngày 13 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10.
Ngay sau khi có những thông tin ban đầu về việc được phép hoạt động trở lại, các doanh nghiệp vận tải khách đã rất nhanh chóng bắt tay vào việc chuẩn bị sẵn sàng nhân lực và vật lực.
Chờ quyết định cuối cùng của Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
2 tháng giãn cách xã hội là một khoảng thời gian không hề ngắn và đối với hoạt động vận tải thì thời gian đó còn kéo dài hơn, bởi vì hoạt động vận tải đã ngừng hoạt động từ trước khi Hà Nội tổ chức giãn cách.
Rất có thể là những nhà xe này sẽ có thể được chạy trong thời gian tới. Và đối với các nhà xe thì khi quay trở lại hoạt động thì những cái cuộn dây câu điện như thế này là vật không thể thiếu được đối với mỗi lái xe.
Bởi vì là sau một quãng thời gian dài để ở bãi thì gần như các bình ắc quy của các xe gần như đã không còn điện.
Mới nghe được những thông tin ban đầu về việc hoạt động vận tải khách có thể được hoạt động trở lại, anh Thắng cùng con trai đã nhanh chóng ra bến xe, kiểm tra thiết bị và phương tiện, sẵn sàng chờ quyết định cuối cùng của Ủy ban nhân dân các tỉnh thành trên tuyến mà anh đăng ký chạy.
Ra đến bến thì anh mới biết, không chỉ mình xe anh mà rất nhiều phương tiện khác đang gặp vấn đề về máy móc khi xe đã nằm bãi quá lâu không chạy.
Xe của mình là từ ngày thực hiện giãn cách là xe mình là phải nghỉ.
Tính đến nay nó phải mất độ khoảng tầm 2-3 tháng rồi.
Vì trước khi giãn cách là mình đã phải nghỉ rồi thì nó cũng không có khách.
Thế bây giờ mình đỗ lâu quá, không sử dụng thì là điện nó hao đi thì nó hết.
Thì nghe tin là chuẩn bị được hoạt động lại thì mình ra mình sạc lại điện đóm nào kia cho nó hoạt động lại.
Kiểm tra xe cộ cho nó cẩn thận để mình chuẩn bị lúc nào được hoạt động thì mình hoạt động.
Ngoài ra thì việc thực hiện nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế trong công tác phòng chống dịch bệnh tại bến và trên các phương tiện.
Cũng đang là lưu tâm hàng đầu của các doanh nghiệp vận tải trong thời điểm này.
Vì hơn lúc nào hết, các doanh nghiệp vận tải hiểu việc kiểm soát dịch càng chặt chẽ bao nhiêu.
Thì thời gian hoạt động của họ càng kéo dài bấy nhiêu.
Các doanh nghiệp vận tải khách đã chờ ngày này quá lâu rồi.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác liên hệ cùng với cả các đơn vị vận tải.
Và trao đổi để họ tự chủ động trong công tác là phòng chống dịch của phương tiện.
Và luôn luôn trong tư thế sẵn sàng chuẩn bị phương tiện về chất lượng.
Cũng như là về các cái trang thiết bị cần thiết để phục vụ trong cái thời gian mà.
Khi mà được cơ quan quản lý nhà nước cho phép hoạt động trở lại.
Và đặc biệt lưu ý đến công tác là phòng chống dịch khử khuẩn tại các phương tiện.
Và nhắc nhở đối với cả nhân viên và hành khách đi xe.
Thực hiện nghiêm các yêu cầu 5K của Bộ Y tế.
Là nó tạo thành một cái quy trình xanh khép kín.
Của cái phương tiện xanh, người điều khiển phương tiện xanh.
Bến xe, bến bãi xanh, rồi là hành khách xanh.
Thế và chúng ta làm thế nào đó để tạo thành một cái quy trình nó an toàn nhất.
Trong phòng chống dịch Covid.
Vì vậy đối với lĩnh vực đường bộ thì trong quy định cũng quy định rất rõ.
Là Ủy ban nhân dân cấp tỉnh sẽ căn cứ vào tình hình cấp độ dịch bệnh.
Để quyết định về cái vận tải hành khách nội tỉnh.
Và đối với vận tải liên tỉnh thì trên cơ sở thỏa thuận.
Của hai ủy ban nhân dân hai đầu tuyến.
Trong thời gian thí điểm, doanh nghiệp vận tải thực hiện tối thiểu 5%
Và tối đa không vượt quá 30 số chuyến của các đơn vị.
Theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Và có giãn cách chỗ ngồi trên phương tiện, trừ xe dường nằm.
Đối với các địa phương có nguy cơ thấp và bình thường.
Đến các địa phương khu vực có nguy cơ cao tương đương.
Thì được tổ chức hoạt động vận tải bình thường.
Vào sáng ngày 12 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tổ chức thực hiện điều tra vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra tại ấp Tân Lợi, xã Tân Phú, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Bị can là Lê Lâm Trường sinh năm 1995, cư trú địa phương.
Do nghiện game và ham cờ bạc, nợ số tiền trên 100 triệu đồng.
Nên đã nảy sinh ý định sát hại người thân để cướp tài sản.
Vào ngày 7 tháng 3, nhân lúc cha mẹ nuôi từ An Giang.
Lên tp hcm khám bệnh, nhà chỉ có chị gái và cháu nhỏ.
Trương bắt đầu gây án.
Đối tượng đã sử dụng thanh sắt dài 40 cm đánh nhiều nhát vào sau gáy và đầu chị.
Và tiếp tục bóp cổ nạn nhân cho đến khi bất động hẳn.
Rồi kéo vào phòng ngủ, lục lọi trong nhà, lấy đi 3,5 lượng vàng 24 k.
Cùng số tiền hơn 100 triệu đồng bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng bị cơ quan chức năng bắt giữ tại Đà Nẵng.
Khi đang trên đường dẫn bạn gái đi du lịch.
Buổi thực nghiệm nhằm kiểm tra lại các tình tiết chứng cứ vụ án.
Nhằm đảm bảo tính khách quan, toàn diện, chính xác.
Trong hoạt động tố tụng hình sự, phục vụ tốt công tác điều tra.
Truy tố xét xử đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị.
Chiều ngày 12 tháng 10, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc.
Với Ủy ban Nhân dân thành phố về thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và các giải pháp để kiểm soát dịch, phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi làm việc.
Báo cáo với lãnh đạo đoàn đại biểu Quốc hội thành phố về tình hình thực hiện công tác.
Phòng chống dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Dương Anh Đức cho biết, công tác phòng chống dịch tại thành phố đã đi đúng hướng.
Tạo tiền đề cho việc kiểm soát dịch bệnh, đưa thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.
Thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa lương thực thực phẩm thiết yếu cho người dân.
Trong thời gian giãn cách xã hội, khẩn trương nỗ lực thực hiện thần tốc xét nghiệm tầm soát.
Trên diện rộng cho toàn bộ người dân.
Đến nay thành phố đã có 3 đợt hỗ trợ, chi trên 7.800 tỷ đồng.
Chính quyền cũng đang tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện công tác chăm lo an sinh xã hội cho người dân.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao.
Những đóng góp của đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian qua.
Đã có những sáng tạo trong cách tiếp cận những lĩnh vực sát với tình hình thực tiễn.
Chủ tịch nước đã gửi lời chia sẻ với lãnh đạo chính quyền nhân dân thành phố.
Trước những mất mát đau thương, biểu dương những nỗ lực của cấp ủy đảng chính quyền.
Người dân, doanh nghiệp, đặc biệt là các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đồng thời tiếp tục phát huy những kết quả đạt được.
Trước đó, sáng ngày 12 tháng 10, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến thăm.
Và làm việc với Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Trong thời gian tình hình dịch bệnh Covid 19 diễn biến phức tạp.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố là một trong các đơn vị tiên phong tích cực.
Thực hiện nhiệm vụ phối hợp phòng chống dịch covid mười chín.
Bệnh viện đảm nhiệm việc điều trị cho bệnh nhi mắc covid mười chín.
Và điều hành bệnh viện giã chiến số 4 đã tiếp nhận khoảng 3.500 bệnh nhi mắc covid mười chín.
Hiện tại chỉ còn 200 trường hợp đang chữa trị.
Đa số bệnh nhi mắc Covid 19 phải nhập viện là có bệnh nền như ung thư.
Có những bệnh nhi béo phì trên 100 kg.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc biểu dương.
Và trân trọng chúc mừng các thành quả mà Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời mong muốn đội ngũ y bác sĩ.
Và tập thể bệnh viện sẽ làm tốt hơn nữa việc chăm sóc sức khỏe.
Cho thiếu niên nhi đồng, những mầm non tương lai của đất nước.
Nhiệt huyết, có nhiều kinh nghiệm trong học tập, rèn luyện, các đồng chí sẽ tiếp tục học tập, nghiên cứu, tiếp thu những thành quả y học của thế giới, đặc biệt các thầy, các giáo sư đã có nhiều kinh nghiệm ở các bệnh viện 1, 2 và bản thân bệnh viện của chúng ta để làm sao những cái tiến bộ mới nhất về y khoa trong lĩnh vực chữa trị cho trẻ em và các bệnh của trẻ em ngày càng áp dụng mạnh mẽ ở Bệnh viện Nhi đồng thành phố. Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh chủ yếu khám chữa bệnh.
Cho các bệnh nhân của huyện Bình Chánh và khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên hiện nay vấn đề đi lại giữa các địa phương gặp khó khăn.
Khiến nhiều bệnh nhi không thể đến bệnh viện khám chữa bệnh.
Do đó, lãnh đạo bệnh viện đề nghị có chính sách để nới lỏng việc đi lại.
giữa các địa phương giúp bệnh viện khám chữa bệnh
Kiện cho các bệnh nhi đến tp hcm khám chữa bệnh.
Ngay sau chuyến thăm và làm việc tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và ông Phan Văn Mãi.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp gỡ.
Hội Doanh nhân trẻ nhân ngày Doanh nhân Việt Nam ngày 13 tháng 10.
Đánh giá cao nỗ lực chưa từng có của hệ thống chính trị.
Trong làn sóng dịch Covid-19 vừa qua.
Tuy nhiên, theo ông Phạm Phú Trường, Chủ tịch Hội Doanh nhân trẻ Thành phố Hồ Chí Minh.
Tư duy xin cho, sợ trách nhiệm vẫn còn xuất hiện trong quá trình ra quyết sách.
Còn ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Tp hcm nêu ý kiến.
Thời gian tới doanh nghiệp bất động sản không xin tiền.
Mà chỉ xin tháo gỡ các cơ chế chính sách. Về việc cái nhà ở thì nhà ở giá thấp, chúng tôi xin nói thêm là khi Chủ tịch nước đang là Thủ tướng thì có chỉ đạo Bộ Xây dựng là xây dựng cái đề án phát triển nhà ở thương mại giá thấp để chính phủ ban hành nghị quyết chuyên đề, nhưng tới giờ cũng chưa có, cho nên cũng.
Đi đôi với cái phát triển nhà ở xã hội và như vậy cũng là một cái nền tảng pháp lý để cho Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện cái chiến lược phát triển 1 triệu căn nhà giá thấp trong thời gian tới. Phát biểu tại buổi làm việc, ông Phan Văn Mãi.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm trân trọng những hiến kế.
Và đánh giá cao trách nhiệm cộng đồng của các doanh nghiệp.
Nay tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương đã cơ bản được kiểm soát nhằm đáp ứng nhu cầu cấp thiết đi lại của người dân và các hoạt động vận tải hành khách bằng các đường sắt, đường không và đường bộ đang từng bước được khôi phục, phù hợp với từng cấp độ phòng chống dịch.
Trong ngày 12 tháng 10, các chuyến bay thương mại đã chính thức cất cánh trở lại từ sân bay Tân Sơn Nhất đến các tỉnh thành trong nước.
Quy định người dân không phải cách ly tập trung khi về địa phương cũng như khôi phục các đường bay đã giúp việc đi lại của người dân thuận lợi hơn.
Đây cũng là tín hiệu tích cực cho sự phục hồi phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo tiến sĩ Lương Hoài Nam, chuyên gia về hàng không, thì hiện nay các quy trình về phòng chống dịch trong hàng không là rất cao.
Do đó nếu đảm bảo an toàn về dịch cho người sử dụng dịch vụ thì không phải lo lắng vì hoạt động bay trở thành lây lan dịch bệnh.
Từ đó có thể khôi phục toàn bộ hoạt động bay giữa các địa phương.
Chúng ta nên thay cái cách tiếp cận là phục hồi cái hoạt động bay theo địa bàn về dịch tễ, tức là đỏ hay là xanh hay là vàng.
Và chúng ta nên phục hồi các hoạt động bay bất kể các địa phương đó đang là màu gì, nhưng mà đối tượng phục vụ là đối tượng an toàn.
Còn đối với đường sắt, từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10 thì hoạt động vận tải hành khách cũng sẽ được phục hồi ở tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày đầu mở bán vé, tàu khách se 78 quy định giãn cách 302 chỗ ngồi đã bán được 100% vé.
Những ngày tiếp theo cũng đã có rất đông người dân đặt giữ chỗ.
Điều đó cho thấy nhu cầu đi lại của người dân là rất cao.
Thì chúng tôi đã lập cái kế hoạch chia ra nhiều giai đoạn khác nhau tùy theo cái diễn biến của dịch.
Và đã có cái phương án báo cáo lên Cục Đường sắt cũng như là Bộ Giao thông Vận tải.
Thế thì chúng tôi được biết là hiện nay là Cục Đường sắt cũng đang xin ý kiến của các địa phương để có sự đồng thuận.
Còn đối với hoạt động vận tải hành khách đường bộ, tp hcm đã cho phép người dân đi lại bằng taxi công nghệ.
Bên cạnh đó, vận tải hành khách liên tỉnh từ tp hcm đến một số địa phương cũng đã được thí điểm hoạt động trở lại.
Song để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vận tải hoạt động trong thời gian khó khăn này thì cần có sự thống nhất giữa các địa phương.

Như vậy, nhu cầu đi lại của người dân từ thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương là rất nhiều.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho cả hành khách và các doanh nghiệp vận tải thì cần có một cơ chế thống nhất giữa các địa phương về công tác phòng chống dịch.
Từ đó mở lại thêm nhiều tuyến giao thông cả đường sắt, đường không và đường bộ, góp phần cho sự phát triển phục hồi kinh tế của tp hcm.

Kính thưa quý vị, Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh vừa xử lý thành công một trường hợp tai biến do tiêm chất làm đầy vào vùng má để tạo khuôn mặt đầy đặn hơn.
Và các bác sĩ đã lấy ra khỏi mặt bệnh nhân là 100 ml dịch mủ.
Bệnh nhân 23 tuổi, ngụ quận 12, đến khám trong tình trạng vùng má bên trái có khối u to đau nhức.
Cách đây 5 tháng, bệnh nhân đã đến một cơ sở thẩm mỹ tại Phú Nhuận để tiêm khoảng 3 đến 4 cc filler với giá 1.700.000 đồng một cc vào vùng mặt.
Bốn tháng sau, vùng tiêm filler sưng to, đau nhức nên đã tự mua thuốc uống nhưng chỗ đau không giảm.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm, các bác sĩ ghi nhận vùng má trái của bệnh nhân biến dạng, kích thước 5 x 5 cm, siêu âm thấy có ổ dịch dẫn đến áp xe.
Bệnh nhân được chỉ định tiểu phẫu giải áp, lấy ra khoảng hơn 100 ml dịch mủ.
Ổn định, bệnh nhân vẫn bị vết sẹo dài trên mặt.
Trước đó, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm cũng đã xử lý một trường hợp ép xe má do tiêm filler.
Đa số bệnh nhân bị tai biến thường tiêm ở cơ sở thẩm mỹ không phép.
Người tiêm không phải là bác sĩ và không được đào tạo về tạo hình thẩm mỹ, dẫn đến những biến chứng đáng tiếc.
Ngày 12 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thanh Tú, 40 tuổi.
Và bị cáo Nguyễn Thanh Bình, 48 tuổi, cùng ngụ khóm 8 phường 6 về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào ngày 5 tháng 8, khi thiếu tá Cao Thành Đạt, cán bộ công an phường 6 thành phố Trà Vinh.
Phối hợp tổ công tác của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh ở khóm 7 phường 6.
Giữ gìn an ninh trực tự phòng chống dịch bệnh Covid-19 thì Tú và Bình là hai anh em ruột đi vào bệnh viện.
Lúc này Tú liên tục chửi bới la lối, đạp ngã các bảng báo hiệu và xin quà từ thiện nhưng không được.
Nên tiếp tục la lớn gây mất an ninh trật tự.
Phát hiện sự việc, thiếu tá Đạt đã nhắc nhở, yêu cầu Tú giữ trật tự và mời ra khỏi khu vực bệnh viện.
Tuy nhiên Tuất không chấp hành mà tiếp tục có lời lẽ thô tục xúc phạm, đe dọa dùng vũ lực đối với lực lượng công an.
Khi thiếu tá Đạt yêu cầu Tú ra khỏi bệnh viện thì Tú và Bình liên tục xông đến đánh thiếu tá Đạt.
Riêng Bình ở đoạn cây sắt hung hăng truy đánh nhưng đã được can ngăn.
Ngay sau đó Tú và Bình bị lực lượng công an bắt giữ.
Bước đầu cả hai thừa nhận hành vi phạm tội, rất may thiếu tá Đạt không bị thương nặng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Trà Vinh.
Đã tuyên phạt với mức án 2 năm 6 tháng tù giam đối với Tú và 1 năm 6 tháng tù giam đối với Bình.